mặc dù vậy phó giáo sư tiến sĩ trần danh cường cũng khuyên cáo
phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc covid mười chín
Em bé trong bụng mẹ hoàn toàn không bị ảnh hưởng bởi virus này. Đến nay, các nghiên cứu trên thế giới đều cho thấy virus gây bệnh COVID-19 không lây truyền từ mẹ sang con. Đây là virus lây qua giọt bắn bề mặt, qua đường hô hấp chứ không lây qua đường máu, không lây truyền cho em bé khi đang trong bụng mẹ. Mặc dù vậy, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Danh Cường cũng khuyến cáo phụ nữ mang thai là đối tượng dễ bị diễn biến nặng khi mắc COVID-19, bởi trong quá trình mang thai, phụ nữ có tình trạng suy.
Đây chính là yếu tố nguy cơ, bởi khi có thai do phải nuôi một đứa bé trong bụng.
Nên tử cung của thai phụ sẽ to hơn, đẩy cơ hoành lên cao, đẩy dung tích phổi giảm xuống cản trở hô hấp.
Bởi vậy, nhu cầu oxy của phụ nữ mang thai cao hơn người bình thường.
Tiếp đến, bản thân phụ nữ trong quá trình mang thai sẽ có tình trạng giữ nước trong cơ thể.
Có hiện tượng phù, phù niêm mạc đường hô hấp trên, dẫn đến tổn thương đường hô hấp trên dễ dàng.
Vì thế, khi mắc covid mười chín, nguy cơ tăng nặng rất nhanh.
Ngoài ra, nếu phụ nữ mang thai có bệnh nền hoặc các bệnh như huyết áp, đái tháo đường.
Tim mạch, béo phì, bệnh mạng tính ở phổi hoặc trên 35 tuổi mới mang thai.
Sẽ khiến dễ gây ra biến chứng trong thai kỳ.
Cùng với những yếu tố trên, nếu thêm mắc COVID-19 thì nguy cơ biến chứng thể nặng của phụ nữ mang thai càng cao.
Theo Phó Giáo sư Cường, phụ nữ mang thai nhiễm covid mười chín khi diễn biến chuyển nặng nhanh chóng.
Sẽ buộc phải nằm hồi sức, can thiệp thở máy, ecmo với tỷ lệ cao.
Thậm chí có thể gây tử vong mẹ, nguy cơ cho thai nhi.
Đây là lý do các nhà quản lý, nhà khoa học thấy rằng việc chăm sóc thai kỳ.
Đề phòng nguy cơ cho phụ nữ mang thai trước đại dịch COVID-19 bằng vaccine là vô cùng cần thiết.
Với hội chứng hậu covid mười chín, giám đốc Trần Danh Cường cho biết.
Ở phụ nữ tuổi sinh đẻ, đa phần là người trẻ, do đó tổn thương phổi không quá nặng nề và sự phục hồi rất tốt.
Tuy nhiên, cũng như các bệnh nhân COVID-19 khác có thể bị ảnh hưởng tâm lý, phổi ở giai đoạn hậu COVID-19.
Do vậy, bên cạnh việc tái khám sau sinh, các bác sĩ sẽ khai thác thêm các vấn đề tâm lý.
Hô hấp của bệnh nhân để trong trường hợp cần thiết có thể mời chuyên gia về tâm lý, hô hấp hỗ trợ.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, các bác sĩ đã tiến hành thăm khám, xử trí.
Mổ đẻ an toàn cho một số trường hợp sản phụ mắc covid mười chín.
Tuy nhiên, trong bối cảnh này, Phó giáo sư Danh Cường vẫn khuyến cáo với tất cả mọi người.
Việc tự phòng bệnh cho chính mình là cực kỳ quan trọng, thực hiện tốt 5K.
Virus SARS-CoV-2 không xâm nhập vùng hầu họng thì không thể mắc bệnh.
Virus cần vật chủ để lây truyền, không có vật chủ, dịch sẽ giảm.
Nhiều hiểu lầm và tin đồn đã lan truyền xung quanh tác động của việc tiêm phòng vaccine covid mười chín.
Đối với việc mang thai và khả năng sinh sản.
Vậy sự thật đằng sau những tin đồn này là gì?
Ngay sau khi vaccine COVID-19 đầu tiên được tung ra vào thị trường vào cuối năm 2019.
Các tin đồn bắt đầu lan truyền trên mạng xã hội rằng.
Chúng có thể ảnh hưởng đến khả năng sinh sản và cơ hội mang thai.
Tuy nhiên, chưa có bất kỳ bằng chứng đáng tin cậy nào đằng sau những nỗi sợ hãi này.
Trái lại, có rất nhiều bằng chứng cho thấy.
Việc bị nhiễm COVID-19 khi đang mang thai là rất nguy hiểm.
Không có bằng chứng nào cho thấy vaccine covid 19 sẽ làm giảm khả năng sinh sản tự nhiên.
Hoặc gây hại cho nhau thai hoặc thai nhi.
khi vắc xin covid mười chín được kiểm nghiệm lâm sàng vào năm hai nghìn hai mươi
Phụ nữ mang thai không nằm trong đối tượng nghiên cứu.
Cũng như thực hành tiêu chuẩn với các phương pháp điều trị hoặc vaccine mới.
Điều này có thể khiến nhiều người nghi ngờ rằng vaccine không an toàn ở phụ nữ mang thai.
Tuy nhiên, hiện nay vaccine covid 19 đã được tiêm cho hàng triệu người.
Các nghiên cứu cho thấy chúng ta an toàn trong thai kỳ.
Cho đến nay, hơn 200.000 người phụ nữ mang thai ở Mỹ đã được tiêm phòng.
Và không có lo ngại về an toàn nào được xác định.
Dữ liệu mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC kết luận rằng.
Vaccine covid 19 được những người đang mang thai, dự định mang thai.
Hoặc đang cho con bú dung nạp tốt.
Điều này càng cho thấy lợi ích của việc sử dụng vaccine vượt xa những rủi ro.
Mắc covid 19 khi đang mang thai có nghĩa là có nguy cơ cần được chăm sóc đặc biệt.
Cao gấp 20 lần.
Và 1 phần 5 người phải điều trị ECMO ở Anh là phụ nữ mang thai chưa được tiêm phòng.
Tổ chức Y tế Thế giới khuyến nghị phụ nữ mang thai nên tiêm vaccine ngừa covid 19.
Vì mắc bệnh có thể làm tăng nguy cơ sinh non hoặc gặp các biến chứng.
Vaccine COVID-19 không ảnh hưởng đến chu kỳ kinh nguyệt.
Đã có bằng chứng về những thay đổi đối với chu kỳ kinh nguyệt.
Sau khi tiêm vaccine COVID-19, nhưng điều này có thể chỉ là tạm thời.
Bất kỳ tác dụng phụ nào của vaccine đều có thể chỉ tồn tại trong thời gian ngắn và ít.
Nghiêm trọng hơn nhiều so với những tác dụng liên quan đến nhiễm COVID-19.
Một nghiên cứu được công bố vào tháng 9 năm 2021 cho thấy một nửa số người được khảo sát cho biết.
Chu kỳ kinh nguyệt bị gián đoạn là do căng thẳng liên quan đến Covid-19 chứ không phải do nhiễm.
Trùng hoặc tiêm chủng. Vaccine COVID-19 không gây vô sinh.
Không có bằng chứng nào cho thấy vaccine covid 19 sẽ làm giảm khả năng sinh sản tự nhiên.
Hoặc gây hại cho nhau thai hoặc thai nhi. Mặc dù vaccine COVID-19 là mới.
Nhưng cơ chế hoạt động của vaccine mRNA và dữ liệu an toàn hiện có cung cấp.
Sự đảm bảo về tính an toàn của vaccine mRNA COVID-19 trong thời kỳ mang thai.
Một nghiên cứu gần đây được công bố trên tạp chí Khả năng sinh sản và vô sinh của Hiệp hội.
Y học Sinh sản Mỹ ASRM cho thấy không có sự khác biệt về tỷ lệ thụ thai ở những bệnh nhân đã tiêm.
Phòng trước đó. Nghiên cứu cũng cho thấy không có sự khác biệt về tỷ lệ mang thai.
Thành công giữa những phụ nữ đã tiêm phòng so với những người đã mắc bệnh hoặc chưa bao giờ.
Nhiễm. Tất cả vaccine COVID-19 có trong danh sách sử dụng khẩn cấp.
tất cả vắc xin covid mười chín có trong danh sách sử dụng phần cấp của daniel hano không phải là vắc xin sống vì vậy chúng có thể gây bệnh cho bà mẹ hoặc cho trẻ sơ sinh
nhiều loại vắc xin covid mười chín bao gồm cả pfizer và moderna hoạt động bằng cách lấy đi mã truyền của protein đột biến của virus sars cov hai vào tế bào của chúng ta sau đó cơ thể tạo ra các kháng thể để chống lại protein đó là cách chúng ta có thể chống lại covid mười chín nếu nó xảy ra thật
nhiều loại vắc xin covid mười chín bao gồm cả pfizer và moderna hoạt động bằng cách lấy đi mã truyền của protein đột biến của virus sars cov hai vào tế bào của chúng ta sau đó cơ thể tạo ra các kháng thể để chống lại protein đó là cách chúng ta có thể chống lại protein đó là cách chúng ta có thể chống lại protein đó là cách chúng ta có thể chống lại protein
Về cơ bản, vaccine là sự bắt chước có kiểm soát hơn phản ứng dữ dội của cơ thể đối với nhiễm trùng và cho hệ thống miễn dịch của chúng ta cơ hội học cách nhận ra mầm.

Khi mang thai, cơ thể trải qua rất nhiều thay đổi. Một số thay đổi có thể ảnh hưởng đến sức mạnh của hệ thống miễn dịch. Mặc dù nguy cơ tổng thể của việc trải qua một đợt COVID-19 nghiêm trọng là thấp, nhưng phụ nữ mang thai sẽ có nhiều nguy cơ bị bệnh nặng nếu nhiễm COVID.
Điều đó có nghĩa là nhiều nguy cơ phải nhập viện, nhập viện ICU, điều trị ECMO và thậm chí tử vong. Do đó, nhiễm COVID-19 luôn gây nguy hiểm cho thai kỳ hơn là vaccine.
Tiêm phòng là cách tốt nhất để bảo vệ bản thân và em bé. Phụ nữ mang thai có thể truyền kháng thể chống lại COVID-19 cho con của họ, giúp trẻ được bảo vệ.